Khiến một người phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố nhóm 6 đối tượng về tội cố ý gây thương tích. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 25 tháng 11 năm 2018, Dương Hữu Hòa cùng nhóm bạn đến nhậu ở một quán ốc trên vỉa hè đường Phan Bội Châu, phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột thì gặp nhóm của Nguyễn Trọng Long.
Lúc này, nhóm của Hòa cho rằng nhóm của Long đã nhìn điểu mình nên đã dùng gậy ba khúc đánh vào đầu Long rồi dọa sẽ dùng súng bắn.
Vì bực tức nên sau đó Long đã điện thoại gọi thêm bạn đến giúp mình đánh trả thù.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, sau khi nhóm của Hòa nhậu xong ra về thì bị nhóm của Long rượt đuổi đánh.
Long rút một con dao gấp thủ sẵn trong người, lao vào đâm Hòa một nhát trúng lưng, khiến Hòa gục ngã tại chỗ và được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là.
12%. Lực lượng chức năng công an thành phố Trà Vinh vừa tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà của bà Nguyễn Thị Duyên, phát hiện ba thanh niên gồm Nguyễn Hồng Ân, Danh Hoàng Thắng, Dương Thái Thành có biểu hiện đã sử dụng ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Tự chế, một ống tuyếp sắt, hai súng tự chế. Bước đầu Nguyễn Hồng Ân khai nhận số ma túy đá là do bạn cho, số dao tự chế và súng là của bạn gửi giữ giúp.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Tại khu vực biển Trà Cổ Vĩnh Thực, thành phố Móng Cái, đội tuần tra kiểm soát của Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa phát hiện và bắt giữ một bè gỗ không biển kiểm soát đang vận chuyển nhiều lồng gà vịt đi từ Trung Quốc về Việt Nam.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện.
Trên bè vận chuyển 90 lồng gà, 150 lồng vịt, ước tính khoảng 24.000 con gà vịt giống. Toàn bộ người, phương tiện và hàng hóa đều không có giấy tờ.
Chủ phương tiện là Nguyễn Văn Phương cùng ba người trên bè khai nhận vận chuyển thuê cho một người ở Trà Cổ từ Trung Quốc về Việt Nam để lấy tiền công.
Đội tuần tra kiểm soát đã đưa toàn bộ người, phương tiện và hàng hóa về bến hải đội.
Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi cho biết là tỉnh này đã ghi nhận thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi.
Nâng tổng số ổ dịch tả lợn châu Phi được phát hiện lên 3 ổ dịch.
Hai ổ dịch tả lợn châu Phi mới phát hiện trên địa bàn hai huyện là xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa với 3 con lợn của một hộ nuôi mắc bệnh và tại xã Trà Thủy của huyện Trà Bồng với 5 con lợn mắc bệnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đã lập ban chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi, đồng thời chỉ đạo triển khai các giải pháp khoanh vùng dập dịch.
Tuyên truyền cho người dân nâng cao ý thức phòng bệnh cho đàn lợn, vệ sinh chuồng trại, tiêu độc khử trùng nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.